Thưa quý vị, giá nhà chung cư kể cả nhà ở xã hội tại một số địa bàn tăng cao đột biến do nguồn cung khan hiếm, cơ cấu sản phẩm trên thị trường mất cân đối. Cần đánh giá và có giải pháp ổn định, đồng thời thanh tra toàn diện công tác phát triển nhà ở xã hội trong thời gian vừa qua. Thông tin sẽ có trong cụm tin chính sách ngay sau đây. Thời gian qua, giá đất nền có dấu hiệu tăng trở lại ở các thành phố lớn, thậm chí tăng giá cao cục bộ do đầu cơ, gây ảnh hưởng đến nhu cầu về nhà ở của người dân, người lao động. Giá nhà
thông tin sẽ có trong cụm tin chính sách ngay sau đây
Đồng thời đề nghị chính phủ chỉ đạo thanh tra toàn diện công tác phát triển nhà ở xã hội trong thời gian vừa qua, xác định vướng mắc, bất cập, vi phạm tiêu cực để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Dự thảo luật nhà giáo quy định chế độ nghỉ hưu đối với nhà giáo, trong đó đề xuất giáo viên mầm non được nghỉ hưu khi đủ 55 tuổi.
Cụ thể, giáo viên mầm non được nghỉ hưu khi đủ 55 tuổi và được hưởng các chế độ nghỉ hưu theo quy định.
Tuổi nghỉ hưu của các nhà giáo khác thực hiện theo quy định của Bộ luật Lao động.
Trước 6 tháng tính đến ngày nhà giáo nghỉ hưu, cơ quan tổ chức đơn vị quản lý nhà giáo phải thông báo bằng văn bản về thời điểm nghỉ hưu.
Trước 3 tháng tính đến ngày giáo viên nghỉ hưu, cơ quan tổ chức đơn vị quản lý nhà giáo ra quyết định nghỉ hưu.
Cơ sở giáo dục có thể ký hợp đồng lao động với người hưởng chế độ hưu trí nếu đơn vị có nhu cầu và người hưởng chế độ hưu trí có nguyện vọng.
Sẽ cung cấp miễn phí phần mềm chống lừa đảo cho người dân là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Được Hiệp hội An ninh mạng Quốc gia đặt kế hoạch hoàn thành trong 6 tháng đầu năm 2024.
Đây là dự án mang tính cộng đồng phi lợi nhuận, không sử dụng ngân sách nhà nước, kinh phí được huy động từ nguồn tài trợ xã hội.
Phần mềm này, người dùng có thể tránh được phần lớn các cuộc tấn công lừa đảo hiện nay.
Với chức năng quét mã độc, người dùng sẽ được cảnh báo khi cài các ứng dụng giả mạo hoặc có chứa mã độc.
Người dùng có thể theo dõi, cập nhật các thông tin mới nhất về phần mềm phòng chống lừa đảo trên website chính thức của Hiệp hội An ninh mạng Quốc gia.
Tại địa chỉ https://nca.org.vn.